Có thể nói rằng hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên là một sự kiện đang có sức ảnh hưởng lớn trên toàn thế giới.
Và đặc biệt hơn cả đối với những ai yêu chuộng hòa bình.
Với những người dân đang sinh sống tại Hà Nội, địa điểm được chọn là nơi tổ chức hội nghị quan trọng này.
Niềm tự hào về thủ đô được nhân lên nhiều hơn và tất cả đều hy vọng về một kết thúc tốt đẹp của hội nghị.
Em cảm thấy Hà Nội là vui hơn, đoàn kết hơn và em mong muốn là những hình ảnh của Hà Nội trong dịp này.
Có thể lan tỏa đến các nước khác ạ.
Vẻ đẹp Hà Nội mình thì cũng chưa được khám phá nhiều qua các truyền thông quốc tế.
Nhưng tôi nghĩ sau sự kiện này thì là vẻ đẹp du lịch về ăn uống ẩm thực và con người yêu chuộng hòa bình thân thiện.
Của Hà Nội nói riêng, Việt Nam nói chung thì sẽ được mọi người chú ý nhiều hơn.
Sẽ được bạn bè quốc tế ghi nhận nhiều hơn về cái nỗ lực của người dân Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung.
Hà Nội được chọn thì mình cũng cảm thấy rất là tự hào cho đất nước mình vì được chọn và hiện tại thì.
Nước mình hiện là Hà Nội, cụ thể là Hà Nội đang là tâm điểm của thế giới.
Em thấy rất là vui và lâu lắm rồi thì mình mới nhìn thấy ở Hà Nội có những cái khung cảnh như thế.
Và Tổng thống Trump hay là Chủ tịch Kim Jong Un thì rất là nhiệt tình và còn có hành động là vẫy chào ấy ạ.
Mọi người dân Việt Nam thì là em thấy rất là vui và rất là tự hào.
Cái thời điểm lịch sử mà cái hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều này được tổ chức tại Hà Nội.
Đây là một cái vinh dự rất lớn cho Việt Nam. Đây là cái dấu ấn rất quan trọng cho Triều Tiên, Mỹ và Việt Nam.
Hy vọng là trong cái hội nghị này thì sẽ đạt được cái thành công, tức là mang lại hòa bình cho thế giới.
Em cũng giống như mọi người thôi, thì đều mong rằng là cái hội nghị này sẽ có đưa ra được nhiều giải pháp.
Và có thể thành công được tốt đẹp.